Mới đây, Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An đã tiếp nhận bệnh nhân PVP 63 tuổi, ngụ tại Long An, nhập viện với tình trạng thở nhanh, mệt nhiều.
Trên kinh nghiệm nhiều năm trong ngành hồi sức chống độc, chẩn đoán xác định bệnh nhân nhiễm toan lactic nặng do ngộ độc chất cấm phenformin và tiến hành lọc máu cấp cứu lấy chất độc.
Sau một lần lọc máu, bệnh nhân đã vượt qua được nguy kịch.
Được biết, bệnh nhân dùng thuốc tiểu đường Tây y nhiều năm, được người quen giới thiệu loại thuốc gia truyền giảm đường huyết nhiều nên đã mua về sử dụng và xảy ra tình trạng trên.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 1 Lê Hồng Quân, bác sĩ điều trị khoa hồi sức tích cực ICU, Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An cho biết.
Bệnh nhân nhập viện trong cái tình trạng lừ đừ, mệt, thở nhanh. Thì.
Qua khai thác bệnh sử thì được biết đây là bệnh nhân có tiền căn tăng huyết áp, đái tháo đường type 2.
Đã từng điều trị theo toa thuốc tại bệnh viện. Tuy nhiên, một năm nay thì bệnh nhân đã không tái khám và gần đây thì bệnh nhân có uống một loại thuốc đông y điều trị tiểu đường do người nhà giới thiệu.
Thấy cái khí máu, cái pH của bệnh nhân là 6.81, lactate máu lên tới 34 mmol/lít, có tình trạng suy thận kèm theo.
Qua nhận định ban đầu thì bác sĩ xác định đây là một tình trạng toan chuyển hóa nặng.
Nghi ngờ do ngộ độc thuốc Phenformin. Chúng tôi đã xử trí bù dung dịch kiềm tích cực. Tuy nhiên, tình trạng toan chuyển hóa của bệnh nhân không cải thiện.
Huyết áp của bệnh nhân bắt đầu tụt và cần phải dùng thuốc vận mạch, nên chúng tôi đã hội chẩn với bác sĩ bên nội thận lọc máu, tiến hành lọc máu cấp cứu cho bệnh nhân.
Sau 3 tiếng đồng hồ lọc máu, tình trạng toan chuyển hóa của bệnh nhân đã cải thiện. Bệnh nhân ngưng được thuốc vận mạch và sau 6 ngày điều trị.
Bệnh nhân đã được xuất viện về nhà trong tình trạng hết mệt, tình trạng toan chuyển hóa cải thiện hoàn toàn, suy thận cải thiện đến mức bình thường và được hẹn tái khám sau đó.
Phenformin là một thuốc điều trị tiểu đường trước đây được sử dụng trên những bệnh nhân đái tháo đường típ 2.
Tuy nhiên, do những cái tác dụng phụ nghiêm trọng của nó như gây toan chuyển hóa, gây toan lactic máu, suy đa cơ quan.
Và có thể tử vong. Cho nên từ những năm 70 của thế kỷ trước, thuốc này đã được các nước trên thế giới cấm lưu hành và trong đó có Việt Nam.
Tuy nhiên dạo gần đây thì nhiều bệnh nhân đã truyền tai nhau một loại thuốc đông y chữa tiểu đường, nhưng thực chất đó là những thuốc đã pha sẵn phenformin trong đó, và nhiều bệnh nhân vào viện trong tình trạng toan chuyển hóa nặng, suy đa cơ quan và có nhiều trường hợp đã tử vong. Qua đây thì bác sĩ khuyến cáo với người dân không nên tin những cái loại thuốc được đồn trên mạng là chữa tiểu đường để gây nguy cơ toan chuyển hóa nặng, suy đa cơ quan và có thể tử vong. Người dân nên tái khám định kỳ, uống thuốc theo toa của bác sĩ để kiểm soát đường huyết và tránh những biến.
tuy nhiên do những tác biểu phủ nghiêm trọng của nó như gây toàn chuyển hoá gây toàn lát tích máu
tuy nhiên do những tác biểu phủ nghiêm trọng của nó như gây toàn chuyển hoá gây toàn lát tích máu
Nghe theo lời khuyên của những người không có chuyên môn hay tin những quảng cáo trên internet, sử dụng các loại thuốc không rõ nguồn gốc, bỏ điều trị, làm các biến chứng ngày càng nặng nề và có thể nhiễm lactic nguy hiểm chết người.